Cục Đăng kiểm Việt Nam đã ký văn bản số 4367 gửi cơ sở lắp ráp ô tô cũng như các tổ chức cá nhân nhập khẩu ô tô.
Thông báo về việc xử lý các loại xe có ứng dụng dẫn đường, sử dụng hình ảnh vi phạm chủ quyền quốc gia Việt Nam.
Theo đó, Cục Đăng kiểm Việt Nam yêu cầu các doanh nghiệp phải tự kiểm tra các ứng dụng dẫn đường và hình ảnh sử dụng trên các mẫu xe lắp ráp và nhập khẩu.
Trường hợp phát hiện vi phạm phải tháo gỡ. Văn bản này cũng nêu rõ Cục Đăng kiểm sẽ từ chối cấp giấy chứng nhận cho các trường hợp vi phạm.
Tuy nhiên, văn bản của Cục Đăng kiểm mới chỉ đề cập đến các trường hợp đối với các dòng xe mới.
Hiện chưa biết các phương án xử lý đối với các mẫu xe đã hoàn thiện thủ tục và đang lưu thông trên đường.